Thời gian gần đây, cùng với nhiều nơi trong cả nước liên tục đẩy mạnh phát triển du lịch địa phương.
Thì tại xã Trấn Yên, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn cũng không ngoại lệ.
Khi địa phương đã biết tận dụng tiềm năng du lịch từ thung lũng hoa tam giác mạch.
Nhằm thu hút khách du lịch trong và ngoài tỉnh đến tham quan.
Nắm bắt được nhu cầu về ngắm hoa, thưởng ngoạn và du lịch sinh thái của người dân tăng cao.
Nên vài năm gần đây, người dân xã Trấn Yên, huyện Bắc Sơn đã đem trồng một số loài hoa.
Trong đó có hơn 20 hectare hoa tam giác mạch, tạo nên một thung lũng hoa rực rỡ muôn màu, thu hút du khách đến từ muôn phương. Trong các cái năm tổ chức thực hiện đấy, tự phát của một vài hộ, xong đó đến bây giờ đã phát triển rất là mạnh.

Những ngày này, du khách từ nhiều địa phương trong cả nước đến tham quan thung lũng hoa tương đối đông.
Với họ, được trải nghiệm tại các cánh đồng hoa như thế này là điều hết sức thú vị.
Mình thì biết cái cánh đồng hoa này là qua trên mạng, qua Facebook của các cái bạn của mình ấy, các bạn ở Hữu Lũng Lạng Sơn ấy, thì đã tới đây thì thăm vào dịp 20 tháng 10.
Khi mà đến đây thì chúng tôi cũng rất là thấy rất là hoa rất là đẹp mà rất phù hợp với để chúng tôi chụp các cái ảnh.
Em biết qua cánh đồng hoa này qua bạn bè, qua Facebook, nhất là trên các nhóm phượt.
Em đến cánh đồng hoa này thấy có rất nhiều loại hoa.
Nhận thấy tiềm năng thu hút khách du lịch từ trồng hoa, ngoài trồng hoa tam giác mạch.
Người dân Trấn Yên đã đưa thêm nhiều loại hoa khác vào trồng.
Trung bình mỗi ngày thung lũng hoa đón từ 700 đến 1.000 lượt khách đến tham quan.
Có ngày cao điểm còn thu hút từ ba.
Đến 5.000 lượt khách.
Khách du lịch đến tham quan thung lũng hoa tăng cao, kéo theo nhiều dịch vụ phát triển.
Đây là tín hiệu vui cho người dân ở xã Trấn Yên.
Một xã còn khó khăn của huyện Bắc Sơn trong phát triển kinh tế.
Đồng thời cũng tạo thêm điểm đến thu hút khách du lịch khi đến với Lạng Sơn.